Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giữa xe khách và đoàn đưa tang khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương tại Vĩnh Phúc vào sáng ngày hôm nay.
Sở Giao thông Vận tải Điện Biên cho biết chiếc xe khách gây tai nạn đã xuất bến sớm hơn thời gian quy định và chạy sai lộ trình được cấp phép.
Theo lộ trình được cấp phép, chiếc xe này chạy từ bến xe thành phố Điện Biên Phủ, quốc lộ 279 Tuần Giáo, quốc lộ 6 Hòa Bình, đường tỉnh 317 Thanh Thủy, đường tỉnh 316 Cầu Trung Hà, quốc lộ 32 Tam Nông.
Quốc lộ 32C, quốc lộ 2, Bạch Hạch, đường tỉnh 303, đường tỉnh 307, bến xe Lập Thạch và ngược lại.
Tuy nhiên, thời điểm gây tai nạn, xe khách này lại đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 2C.
Đối chiếu với hành trình được Sở Giao thông Vận tải Điện Biên cấp phép cho thấy xe khách gây tai nạn đã chạy sai lộ trình cho phép.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Phó trưởng Ban Thường trực Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Lê Đình Thọ cùng lãnh đạo Ban An toàn giao thông quốc gia, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và các cơ quan chức năng đã đến thăm hỏi.
Buồn với gia đình nạn nhân không may tử vong và động viên các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Tỉnh Vĩnh Phúc hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Đối với mỗi trường hợp, hỗ trợ người bị thương nặng phải điều trị là 3 triệu đồng một người.
Hiện các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, xác minh nguyên nhân vụ tai nạn.
Tại An Giang, sáng nay trên quốc lộ 91 đoạn thuộc ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người chết và một người bị thương. Vào thời điểm trên, anh Dương Hoàng Tuấn.
Chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, điều khiển xe máy chở Lê Đô La cùng chú tại huyện Chợ Mới.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 91 hướng từ huyện Châu Thành đi thành phố Long Xuyên.
Khi đến khu vực ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành thì bất ngờ mất lái, lao vào lề đường bên phải.
Sau đó tiếp tục lao về phía trước rồi tông vào trụ gạch và trụ điện bên đường.
Cú tông mạnh làm trụ gạch gãy thành nhiều khúc, còn chiếc xe máy thì bị nát phần đầu.
Vụ tai nạn đã khiến anh Tuấn tử vong sau đó, còn La bị thương.
Tại khu vực tổ 8 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, các lực lượng chức năng công an thành phố Sơn La.
Vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Cầm Thị Minh, trú tại tổ 1 phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 11.228 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Minh khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính về để bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố điều tra mở rộng.
Ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Đặng Chí Quyết.
Trú tại thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 3 năm 2018.
Bằng nhiều thủ đoạn như lừa xin việc làm, xuất khẩu lao động, mua hộ xe máy thanh lý giá rẻ, sử dụng con dấu, tài liệu, giấy tờ giả.
Quyết đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 12 bị hại với tổng số tiền là hơn 1,4 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Quyết khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và đồng ý bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Chí Quyết 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù về tội sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt buộc Quyết phải thi hành là 19 năm tù, đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của 12 bị hại.
Tự chế tạo thuốc nổ và ngang nhiên bán công khai trên mạng xã hội Facebook, đối tượng Nguyễn Cao Dĩ, trú tại xã Ea Leo, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển và mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trước đó, Dĩ đã lên mạng tìm hiểu cách chế tạo thuốc nổ và đặt mua 4 kg KClO3 và 1 kg lưu huỳnh theo số điện thoại đăng trên kênh YouTube với giá là 440.000 đồng.
Sau khi mua được các loại hóa chất trên, Dĩ quảng cáo bán thuốc nổ công khai trên trang Facebook cá nhân.
Khi có một người gọi điện đặt mua, Dĩ đã mang 3,8 kg thuốc nổ đã chế tạo.
Đi giao tại huyện Cư Mờ Ga với giá là 450.000 đồng một kg.
Khi Dĩ đang giải một ít thuốc nổ xuống đất để đốt thử thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dĩ khai nhận đã chế tạo thuốc nổ nhiều lần thành công và sử dụng thuốc nổ chế tạo được làm pháo nổ.
Tại khu vực tổ 8 phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, công an thành phố Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Cầm Thị Minh, sinh năm 1986, trú tại tổ 1 phường Chiềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ gồm 11.228 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một số vật chứng khác. Tại cơ quan công an, đối tượng Minh khai nhận.

đối tượng bị bắt là cầm thị minh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu